Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đã linh động không xử phạt xe quá hạn đăng kiểm để các xe được đi đăng kiểm trong tháng 10.
Và bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 11, các chủ phương tiện nếu chưa đi làm thủ tục theo quy định.
Có thể đối mặt với mức phạt tiền lên đến 16 triệu đồng.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải tp hcm, trong thời gian thành phố giãn cách xã hội.
Có khoảng 36 xe ô tô hết hạn đăng kiểm nhưng không đi làm thủ tục được.
Từ ngày 1 tháng 10, thành phố thực hiện trạng thái bình thường mới.
Trong những ngày đầu, lượng phương tiện đổ dồn đến các trung tâm đăng kiểm.
Dẫn đến tình trạng quá tải ủng tắc tại những cơ sở này.
Sở Giao thông Vận tải đề xuất đến hết ngày 30 tháng 10 mới xứ phạt xe quá hạn đăng kiểm.
Đến nay tại các trung tâm đăng kiểm đã không còn tình trạng ủng ứ.
Do đó phương tiện nếu quá hạn đăng kiểm mà lưu thông trên đường.
Thì có thể bị xứ phạt hành chính với số tiền từ 4 đến 8 triệu đồng với cá nhân.
Và từ 8 đến 16 triệu đồng đối với tổ chức.